Liên quan đến vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng giữa tàu hỏa và xe ô tô.
Trên địa bàn thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương vào khoảng 16 giờ chiều ngày hôm qua.
Đã làm cho hai người chết và ba người bị thương.
Ông Đinh Duy Do, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Ái Quốc.
Thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương cho biết.
Danh tính tài xế điều khiển chiếc xe ô tô con đã tử vong.
Được xác định là Lê Văn Lộc, sinh năm 1992, trú tại thị trấn Gia Lộc, tỉnh Hải Dương.
Theo lãnh đạo Ủy ban nhân dân phường Ái Quốc.
Các nạn nhân đều là người trong gia đình có quan hệ họ hàng với nhau.
Ở thị trấn Gia Lộc, Hải Dương và đang đi ăn cưới ở thôn Vũ Xá.
Trong số hai nạn nhân tử vong có một người là tài xế.
Một người khác hiện đang chưa xác định được danh tính.
Ba người bị thương đều đã là người cao tuổi.
Nguyên nhân xảy ra vụ tai nạn bước đầu được cơ quan chức năng xác định.
Là do đoạn đường ngang dân sinh từ thôn Vũ Xá ra quốc lộ 5 không có barrier.
Chỉ có đèn tín hiệu.
Và còi cảnh báo, do không quan sát, tài xế xe con đã lao xe qua.
Trong lúc tàu hỏa vừa chạy tới.
Trước đó thì vào khoảng thời gian trên.
Một xe ô tô khác cũng từ đường nhánh băng qua đường sắt không quan sát.
Đúng lúc này thì đoàn tàu LP 8 chạy hướng Hải Phòng Hà Nội đi tới.
Cũng đã xảy ra tai nạn.
Hậu quả chiếc ô tô 5 chỗ bị đoàn tàu đâm trúng kéo lê hàng trăm mét mới dừng lại.
Hai người tử vong, ba người bị thương nặng.
Ngay sau khi tai nạn xảy ra, cơ quan chức năng cũng đã khẩn trương.
Đến hiện trường tìm hiểu nguyên nhân, xử lý vụ việc và khắc phục hậu quả.
Đến 17 giờ cùng ngày, đường sắt Hà Nội Hải Phòng đã được thông tuyến.
Công an huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn cho biết đã bắt 4 đối tượng điều khiển xe mô tô.
Gây tai nạn rồi bỏ trốn khỏi hiện trường, gây hậu quả là một người tử vong.
Đáng chú ý là thủ phạm gây ra vụ nói trên là những em học sinh đang ngồi trên ghế nhà trường.
Vi phạm giao thông nghiêm trọng gây ra hậu quả đau lòng.
Vào ngày 9 tháng 3, Hoàng Đình Dương điều khiển xe mô tô chở Lành Văn Hữu.
Vi Thanh Tùng điều khiển xe mô tô không biển kiểm soát chở Lý Hoàng Vũ.
Cả bốn đối tượng đều là học sinh lớp 10 trường Trung học phổ thông Na Dương, huyện Lộc Bình.
Khi đến km 26 cộng 100 qua địa bàn xã Tú Đoạn, huyện Lộc Bình thì Dương đã đâm vào ông Hoàng Văn Thồng.
Đang dắt xe đạp qua đường khiến ông Thồng tử vong tại chỗ.
Sau khi tai nạn xảy ra, phương tiện của Dương bị hư hỏng, các đối tượng đã để lại xe vào cạnh đường.
Rồi cả bốn lên xe do Tùng điều khiển bỏ trốn khỏi hiện trường.
Trên đường đi, các đối tượng đã bảo Dương vứt áo khoác dính máu xuống đường.
Sau đó về nhà trọ của Hữu ở thị trấn Na Dương ngủ.
Thưa quý vị, ngày hôm nay tại cuộc họp báo thường kỳ của Bộ Ngoại giao, trả lời câu hỏi.
Của các phóng viên về các biện pháp của chính phủ Việt Nam trong việc bảo hộ công dân Đoàn Thị Hương.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng cho biết, trong những ngày qua.
Các cơ quan chức năng của Việt Nam đã tiến hành nhiều biện pháp bảo hộ công dân.
Đảm bảo công bằng quyền và lợi ích hợp pháp cho Đoàn Thị Hương.
Chiều ngày 12 tháng 3, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh.
Đã có cuộc điện đàm với Bộ trưởng Ngoại giao Malaysia.
Tiếp đó, ngày 13 tháng 3, Bộ trưởng Tư pháp Lê Thành Long cũng có thư gửi Tổng trưởng lý Malaysia.
Ngày 14 tháng 3, Thứ trưởng Ngoại giao Nguyễn Quốc Dũng đã gặp Đại sứ Malaysia tại Việt Nam.
Đề nghị phía Malaysia đảm bảo xét xử công bằng, khách quan, trả lại tự do cho công dân Việt Nam Đoàn Thị Hương.
Ngay từ khi vụ việc xảy ra, Bộ Ngoại giao Việt Nam đã chỉ đạo các cơ quan liên quan.
Tiếp xúc với công dân Đoàn Thị Hương và gia đình, giải thích, hỗ trợ pháp lý, tìm luật sư.
Tìm kiếm nhân chứng theo đúng quy định của pháp luật sở tại và thông lệ quốc tế.
Đại diện của Đại sứ quán Việt Nam tại Malaysia thường xuyên tiếp xúc với Đoàn Thị Hương.
Và có mặt tại các phiên tòa, sẵn sàng hỗ trợ Hương khi cần thiết.
Công an thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên đã làm rõ đối tượng dùng dao chém gây thương tích bảo vệ bệnh viện đa khoa tỉnh Phú Yên.
Sáng ngày 7 tháng 3, Nguyễn Công Thắng sinh năm 1996, chú phường 8 thành phố Tuy Hòa đến bệnh viện đa khoa tỉnh đón vợ xuất viện.
Khi vào cổng, Thắng chạy vào đường ngược chiều nên đã bị anh Mai Hòa Hiệp là nhân viên bảo vệ chặn lại và dùng gậy gỗ bảo vệ đánh vào vai.
Bực tức, Thắng dùng mã tấu xông vào chém anh Hiệp gây thương tích.
Sau khi nhận được tin báo, công an thành phố tổ chức truy xét và nhanh chóng bắt được Thắng.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Thắng, công an thành phố đã thu giữ nhiều hung khí, trong đó có một khẩu súng cồn bắn đạn bi và một bịch ma túy cùng sử dụng ma túy.
Hiện công an tp Tuy Hòa tiếp tục mở rộng điều tra để xử lý nghiêm trước pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Nông vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam đối với Trần Huynh Đệ.
đều như sau
Anh đều trú tại xã Đức Minh, huyện Đắc Minh, đồng thời áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi di trú đối với Nguyễn Tuấn Anh, trú tại huyện Đắc Minh để điều tra làm rõ về hành vi làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Theo đó, từ đầu năm ngoái, Trần Huynh Đệ, Nguyễn Tuấn Anh, Lưu Hoàng Anh sử dụng tài khoản Facebook cá nhân của mình rồi đăng thông tin nhận làm các loại giấy tờ giả với giá giấy phép lái xe ô tô từ 2 triệu đến 2 triệu 300 nghìn đồng, mô tô là 800 nghìn đồng.
Giấy chứng nhận đăng ký xe là 1.700.000 đồng.
Sau khi có thông tin của khách hàng, Đệ và Anh dùng tài khoản Zalo, Facebook gửi thông tin qua tài khoản của một số đối tượng khác, chưa xác định lai lịch địa chỉ cụ thể để thỏa thuận thời gian, giá cả và địa điểm giao nhận hàng.
Với thủ đoạn này, các đối tượng đã làm giả 32 giấy chứng nhận đăng ký xe bằng lái ô tô và mô tô giả các loại bán cho những khách hàng có nhu cầu.
Quá trình điều tra, cơ quan công an thu giữ 10 giấy phép lái xe và hai ca vét xe giả cùng nhiều giấy tờ vật dụng liên quan khác.
Hai vụ tai nạn liên tiếp xảy ra tại ngã tư Đồng Xoài, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước đã khiến một em học sinh đang trên đường đi học tử vong tại chỗ và hai nam thanh niên bị thương.
Thông tin này sẽ có trong cụm tin vắn sau đây.
Khoảng 13 giờ trưa nay, em Lê Nguyễn Tuyết Trinh, học sinh trường Trung học phổ thông Hùng Vương, điều khiển xe đạp điện trên đường đi học.
Khi dừng đèn đỏ tại ngã tư Đồng Xoài, em Trinh đi vào khu vực vòng xuyến thì bất ngờ xảy ra va chạm với xe tải biển kiểm soát.
48C ba nghìn một trăm mười chưa xác định người điều khiển.
Cú va chạm mạnh khiến em Trinh ngã văng ra đường và bị bánh xe cán qua người tử vong tại chỗ.
Trước đó vào khoảng 12 giờ trưa cùng ngày, cũng tại vòng xuyến ngã tư Đồng Xoài, một vụ va chạm giao thông giữa xe tải biển kiểm soát 93C 11159 chưa xác định người điều khiển.
Và xe máy do anh Hoàng Kim Quy ở huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước điều khiển, chở phía sau anh Võ Xuân Giang.
Chiếc xe máy bị vướng vào xe tải kéo xa gần chục mét.
Anh Giang ngồi sau xe nhanh chí nhảy ra khỏi xe và chạy theo kéo anh Quy ra ngoài.
Vụ tai nạn đã khiến chiếc xe máy bị hư hỏng nặng, hai thanh niên đi xe máy bị thương phải đi cấp cứu.
Còn tại tỉnh Lâm Đồng, cũng vào khoảng 13 giờ trưa nay, một chiếc xe ô tô Toyota Altis do một thanh niên cầm lái đã gây tai nạn liên hoàn.
Sau khi chiếc xe này chạy hướng Nguyễn Văn Cừ ra bờ Hồ Xuân Hương thì đâm cùng chiều vào xe ô tô 49A 20290 đang đậu tại phường 1 thành phố Đà Lạt.
Sau đó tài xế quay đầu xe về hướng ngược lại với tốc độ rất nhanh.
Đến đoạn phía trước trung tâm điện máy xanh Nguyễn Văn Cử thì đâm vào một xe máy chạy cùng chiều, làm một phụ nữ bất tỉnh.
Tài xế tiếp tục lao nhanh và rẽ trái vào đường 3 tháng 2.
Đến chi nhánh điện lực Đà Lạt thì tiếp tục đâm vào hai xe máy, sau đó đâm vào xe taxi, rồi đâm vào cột điện bên trái mới dừng hẳn.
Ghi nhận ban đầu, có 3 người bị thương được người dân và lực lượng công an đưa đi cấp cứu.
Công an thành phố Đà Lạt cho biết, sau khi gây tai nạn, tài xế vẫn ngồi trên xe, tỏ ra phấn khích và lắc múa theo tiếng nhạc.
Tiếp tục tăng cường hoạt động tuần tra chốt chặn để kịp thời phát hiện hành vi phạm tội của các đối tượng hình sự ma túy.
Vào tối ngày hôm qua, tại chốt công tác trên đường Ngô Văn Sở, quận Liên Triểu, thành phố Đà Nẵng.
Tổ công tác số 3 của lực lượng 911 công an thành phố đã kịp thời ngăn chặn một đối tượng đang tàng trữ số lượng lớn ma túy.
Phát hiện Nguyễn Công Chính, chú tại phường Hòa Khánh Bắc, quận Liên Chiểu có nhiều biểu hiện bất minh như cố gắng lạng lách để vượt chốt.
Lực lượng làm nhiệm vụ đã yêu cầu dừng xe kiểm tra hành chính.
Sau khi bị bao vây và thấy không thể thoát được, Chính lập tức phi tang số ma túy đang giữ trong người nhưng bị lực lượng 911 kịp thời phát hiện.
Tại hiện trường phát hiện hai gói ma túy dạng ketamin cùng 10 viên thuốc lắc.
Khám xét nhanh trên người đối tượng, tiếp tục phát hiện một bao thuốc lá.
Bên trong có chứa gần 20 viên thuốc lắc cùng 5 gói ni lông chứa ma túy dạng ketamin.
Chính khai nhận đang chuẩn bị đi giao ma túy cho các con nghiện trên địa bàn.
Sau 3 ngày xét xử gần một tuần nghị án, vào chiều ngày hôm qua, Tòa án nhân dân tỉnh Kiên Giang đã tuyên sơ thẩm vụ án thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Với mức án gần 33 năm tù đối với 23 cán bộ thuộc Chi cục Hải quan Cửa khẩu quốc tế Hà Tiên.
Và Tri cục Hải quan cửa khẩu quốc gia Giang Thành thuộc Cục Hải quan Kiên Giang.
Các bị cáo bị cáo buộc để các doanh nghiệp thông quan khống hàng hóa và tiền tệ, chiếm đoạt tiền hoàn thuế của nhà nước gần 110 tỷ đồng.
Cụ thể, hội đồng xét xử tuyên Nguyễn Xuân Diệu, Nguyễn Văn Bảo, nguyên Phó Chi cục trưởng Hải quan cửa khẩu Hà Tiên lần lượt là 3 năm và 15 tháng tù giam.
Phạm Quốc Tuấn, nguyên Phó Chi cục trưởng Hải quan Giang Thành 2 năm tù giam, Đinh Xuân Thảo và Phù Thụ Minh, công chức Chi cục Hải quan Hà Tiên, lãnh mức án 20 tháng tù giam và 15 tháng tù giam.
Riêng các bị cáo còn lại nguyên là chi cục trưởng, phó chi cục trưởng, công chức hải quan cửa khẩu Hà Tiên và Giang Thành, lãnh mức án từ 9 cho đến 30 tháng tù nhưng cho hưởng án treo về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Cả 23 bị cáo lãnh án tù lần này có liên quan đến vụ án chiếm đoạt 110 tỷ đồng tiền hoàn thuế do Trần Hữu Thọ và Huỳnh Văn Trong cùng một số đối tượng khác thực hiện từ năm 2010 đến tháng 7 năm 2013.
Cụ thể, Thọ và Trong cùng các đồng phạm thành lập nhiều doanh nghiệp công ty để mua bán hóa đơn khống với nhau.
Sau đó xuất hóa đơn bán hàng tạp hóa khống qua Campuchia, lập hồ sơ xin hoàn thuế giá trị gia tăng để chiếm đoạt gần 110 tỷ đồng tiền hoàn thuế của nhà nước.
Tiến hành điều tra mở rộng vụ án, cơ quan công an xác định Thọ và Trong thực hiện được hành vi là do sự thiếu trách nhiệm của các công chức hải quan cửa khẩu Hà Tiên và Giang Thành.
Cũng liên quan đến vụ án này, năm 2016, 10 bị cáo nguyên là lãnh đạo công chức hải quan Hà Tiên và Giang Thành cũng đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang xét xử về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng và bị tuyên phạt các mức án từ 2 năm đến 4 năm 6 tháng tù giam.
Một nhóm đối tượng đánh bạc bằng hình thức đánh bài vừa bị công an tỉnh Vĩnh Long phối hợp với công an huyện Long Hồ bắt quả tang vào chiều ngày hôm qua.
Nhận được tin báo của người dân, lực lượng công an tiến hành kiểm tra và bắt quả tang.
Đối tượng đang tham gia đánh bài ăn thua bằng tiền tại khu đất trống thuộc xã Thạnh Quới, huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 16 bộ bài tay, 5 điện thoại di động và số tiền hơn 31 triệu đồng.
Lực lượng công an đã lập biên bản vi phạm, thu giữ tang vật và mời nhóm đối tượng trên về cơ quan công an để làm rõ xử lý theo quy định của pháp luật.
lực lượng công an tỉnh vĩnh long đang tham gia đánh bài ăn thua bằng tiền tại khu đất chống thuộc xã thạnh cuối huyện long hồ tỉnh vĩnh long
lực lượng công an tỉnh vĩnh long đang tham gia đánh bài ăn thua bằng tiền theo quy định của pháp luật
lực lượng công an tỉnh vĩnh long đang tham gia đánh bài ăn thua bằng tiền tại khu đất chống thuộc xã thạnh cuối huyện long hồ tỉnh vĩnh long